Phải làm rõ nội dung báo chí phản ánh về việc chùa Ba Vàng truyền bá chuyện vong báo oán, thu hàng trăm tỷ đồng mỗi năm.
Đây là nội dung của công văn vừa được Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh đưa ra.
Theo đó, Ubnd tỉnh Quảng Ninh giao cho Ubnd thành phố Uông Bí chủ trì, phối hợp với Sở Nội vụ, Sở Văn hóa và Thể thao.
Công an tỉnh và các đơn vị liên quan khẩn trương kiểm tra, xác minh, làm rõ những nội dung mà báo chí phản ánh, báo cáo trước ngày 25 tháng 3.
Trước đó, trong sáng nay, truyền thông đưa tin về sự việc tại chùa Ba Vàng xuất hiện tình trạng truyền bá vong báo oán, mỗi năm thu lời hàng trăm tỷ đồng.
Đáng chú ý là sự việc này lan truyền trên mạng xã hội và khiến cho nhiều người dân không khỏi hoang mang và lo lắng.